Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, vào tối ngày 28 tháng 11 năm 2013, trên địa bàn thôn Gia Phúc, xã Nguyễn Trãi, huyện Thường Tín, Hà Nội đã xảy ra một vụ giết người.
Nạn nhân bị đâm nhiều nhát cho đến chết, sau đó bị đốt xác phi tang ngay vệ đê.
Vậy hung thủ của vụ án này là ai mà ra tay quá tàn ác với nạn nhân như vậy?
Hành vi giết người phi tang nhằm che giấu mục đích gì?
Kính mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi nội dung chương trình.
Kết quả khám nghiệm ban đầu của phòng kỹ thuật hình sự cho thấy nạn nhân đã chết do mất máu cấp, sau đó bị đốt xác bằng xăng.
Thời gian xảy ra án mạng được nhận định cách thời điểm nhân chứng phát hiện không lâu, khoảng đêm hôm trước.
Nơi xảy ra vụ án là khu vực đê ngay sát nghĩa trang vắng người qua lại, nên khả năng thủ phạm đã có dự tính trước khi điều nạn nhân đến đây để gây án.
Xác chết đã không còn nguyên vẹn, cũng không còn dấu hiệu để nhận diện.
Một câu hỏi lớn đặt ra cho.
các điều tra viên đã tập trung hướng điều tra vào một số manh mối để lại tại hiện trường

Do bị va đập mạnh với quai mũ bị đốt cháy dở dang.
Trên có những cái vùng cằm có những cái tử thi vẫn còn để lại có như một cái sợi dây quai mũ bảo hiểm.

Các nhà ga, các cái nơi trung tâm mà có nhiều xe ôm để rà soát ngay cái người có đặc điểm như vậy.
Có cái đặc điểm này, mặc quần áo như vậy, dáng người như vậy, ăn mặc như vậy.
Thế và qua quá trình là chúng ta làm rất nhanh.
Thì đến đầu giờ chiều chúng ta đã xác định được tung tích nạn nhân là một cái bị hại mà người ta xuất phát.
Là từ bến xe phía Nam chở đối tượng đi.
Danh tính nạn nhân dần được xác định là ông Mai Hồng Quảng, 59 tuổi.
Quê ở huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình, trú tại tổ 27 phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Theo nguồn tin thì trước đây ông Quảng làm công nhân trong nhà máy cơ khí CK120.
Trên đường Trương Định, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Và được cơ quan phân cho một căn nhà tập thể ở tổ 27 phường Giáp Bát.
Ông Quảng cũng từng có tới 3 đời vợ, 3 người con nhưng không sống chung với ai.
Và ở một mình tại căn nhà mà cơ quan phân cho.
Cách đây 5 năm, ông Quảng về hưu và sống bằng nghề chạy xe ôm.
Ở cổng sau của bến xe Giáp Bát.
Thường ngày hàng xóm vẫn thấy ông đi làm từ 19 giờ đến 22 giờ thì trở về nhà.
Bác Quảng là hàng xóm của nhà tôi, thì bác cũng là xe ôm mà tôi cũng là xe ôm.
Thế thì nói chung là bác cái sinh hoạt thì rất đều đặn.
Và bác ấy đi thì hôm nào mà muộn lắm là tầm 10 giờ 10 rưỡi.
Còn đa phần là bác ấy về sớm hơn vì bác ấy bản thân là sống có một mình.
Cái hôm mà xảy ra cái vụ án ấy thì là bác ấy đi thì 9 giờ.
Bác ấy quay về nhà, bác có mặc thêm quần áo thì bác lại nổ máy, bác lại đi.
Từ những đặc điểm về nhân thân đã khiến cơ quan điều tra đặt câu hỏi.
Liệu cái chết của nạn nhân có liên quan đến chuyện tình ái hay không?
Có lẽ là chúng tôi cũng đặt ra nhiều giả thiết ngay từ đầu, bởi vì là bị hại cũng là người ở độc thân.
Cũng đã có gia đình nhưng mà cũng đã ly hôn và vợ con thì ở riêng.
Thế nhưng qua nắm tình hình ở địa phương thì thấy rằng là.
Một là cái người bị hại người ta ở là rất là chan hòa, nhẹ nhàng, không có va chạm với ai.
Cái thứ hai là chủ yếu là đi làm thêm buổi tối thôi, chứ ban ngày không đi.
Thế mà là một con người là lúc nào cũng chỉnh chu, ăn mặc rất đàng hoàng, sạch sẽ.
Cho nên là cái việc mà xác định là có việc mâu thuẫn bên ngoài là rất ít, quần chúng nhân dân cung cấp như vậy.
Thế và tối hôm trước thì người ta vẫn xác định là bị hại vẫn cứ đi về nhà.
Lúc trước 6 giờ.
Thế cho nên với những cái nhận định và cái xác minh ban đầu ấy.
Chúng tôi khẳng định rằng là những cái nguyên nhân về vấn đề mâu thuẫn trong sinh hoạt.
Mâu thuẫn về tình ái là khả năng rất ít.
Mà chủ yếu là do cái đối tượng.
Là do quen biết trong vấn đề là lĩnh vực chở xe ôm, chở đi trở lại nhiều lần.
Cho nên là biết được cái quy luật hoạt động của bị hại cũng như là cái việc bị hại ở một mình như vậy.
Cho nên dẫn đến cái việc là nảy ra ý định để mà giết bị hại để cướp tài sản.
Liên tiếp sau đó là những cuộc hội ý chớp nhoáng được diễn ra. Và sau khi đi đến thống nhất.
Các điều tra viên nhận định nhiều khả năng nạn nhân bị đối tượng cướp xe ôm, sau đó đốt xác phi tang.
Nhận định này dường như hơi táo bạo, ít phù hợp với quy luật của các vụ cướp xe ôm thông thường.
Tuy nhiên nó lại phù hợp với tính chất những vụ án xảy ra gần đây vì mục đích che giấu hành vi phạm tội của mình.
Mà các đối tượng có thể ra tay man dợ với nạn nhân.
Khiến cho cơ quan điều tra.
Khó tìm ra được tung tích của nạn nhân.
Tuy nhiên, có một câu hỏi lớn chưa có được lời giải đáp trong vụ án này là thủ phạm có phải là người quen thân với nạn nhân hay không?
Bằng cách nào để tìm ra thủ phạm?
Những câu hỏi nghi vấn luôn được đặt ra.
Liệu thủ phạm giết nạn nhân cướp tài sản là chiếc xe máy hay có mục đích nào khác?
Các điều tra viên tiếp tục chia thành nhiều mối đi xác minh về những thông tin liên quan đến nạn nhân.
Đồng thời triển khai các kế hoạch để truy tìm thủ phạm.
Tại khu vực bến xe Giáp Bát xác minh, một số người biết việc như cánh xe ôm là đồng nghiệp của ông Quảng thì được biết.
Chở một thanh niên cao gầy, tóc rũ trước trán, đi đâu không rõ và không thấy quay lại.
chờ một thanh niên cao gầy tóc rũ trước chán đi đâu không rõ khôngkeep khiến có thấy quay lại

Thì là lúc.
Giả khách ở Hà Đông xong tôi về thì là tôi thấy ông đi rồi, lúc ấy tầm khoảng 7 giờ thôi. Đấy.
Lúc tầm khoảng 7 giờ thôi thì là tôi thấy đứng mãi cũng chẳng thấy ông Quảng về.
Thế thôi, chứ còn đến đến tận hôm sau thì bắt đầu am mới thấy cái coi là công an bắt đầu am mới xuống đây coi là tới hỏi vụ ông Quảng bị giết ở dưới sông Nhuệ, ở dưới Chùa Đậu.
Qua quan sát của điều tra viên thì tại bến xe này được lắp đặt nhiều camera giám sát các hoạt động của khách ra vào bến.
Với kinh nghiệm nhiều năm trong điều tra các vụ án mở, các điều tra viên nhận thấy những chiếc camera thế này rất hữu ích để tìm ra đối tượng phạm tội trong.

Có thể những camera này sẽ ghi lại những hình ảnh mà đối tượng đã đến thuê ông Quảng trở đi.
Tiếp tục tìm hiểu sâu về thông tin cũng như tìm cách nhận diện được đối tượng.
Các điều tra viên đã làm việc với ban quản lý bến xe phía Nam, đề nghị được cung cấp toàn bộ hình ảnh giám sát từ hệ thống camera quanh khu vực bến xe.
Qua rà soát hàng trăm tiếng hình ảnh do camera ghi lại thì phát hiện người đàn ông lái xe ôm được xác định là ông Quảng.
Chở một đối tượng có đặc điểm nhận.
Dạng giống như lời khai của nhân chứng đã cung cấp trước đó.
Đi trên chiếc xe Jupiter màu đỏ biển kiểm soát 29I1.
Manh mối về đối tượng đã được hé mở.
Nhưng tìm đối tượng có đặc điểm nhận dạng như trên ở đâu đặt ra cho cơ quan điều tra lúc này.
Lãnh đạo phòng phân công thì tổ công tác chúng tôi được phân công rà soát tại khu vực mà nơi ông Quảng hành nghề đón xe ôm.
Tại đây thì chúng tôi đã tiến hành phát động quần chúng.
Gặp gỡ tất cả các người hành nghề xe ôm và thường đứng đón khách cùng với ông Quảng này.
Thứ hai là gặp gỡ những người mà hành nghề bán hàng rong, những người bán quán nước tại khu vực bến xe Giáp Bát.
Và qua thông tin mà những người dân cung cấp thì bản thân chúng tôi đã qua gặp gỡ những người đã dựng lên được đặc điểm đối tượng.
Và đối tượng qua người dân cung cấp là cao khoảng gần 1m7 và dáng người gầy, khuôn mặt nhỏ.
Và đối tượng này cũng đã nhiều lần trước đó thuê ông Quảng.
Xe ôm đi rồi. Thế thì.
Sau khi mà có được thông tin đặc điểm đối tượng thì ngay lập tức chúng tôi báo cáo về lãnh đạo phòng để tập trung để xác minh.
Trong khi ấy, một mũi điều tra viên khác được cử đi xác minh về chiếc Jupiter mang biển kiểm soát 29I1 5881 tại các cửa hiệu cầm đồ, chợ xe cũ.
Sau một thời gian kiểm tra hơn 20 hiệu cầm đồ nghi vấn, các điều tra viên đã.
Phát hiện có 15 chiếc xe Jupiter màu đỏ giống chiếc xe của ông Quảng.
Trong đó có một chiếc mới được cầm cố vào đêm 28 tháng 11 năm 2013.
Tại một cửa hiệu cầm đồ thuộc địa bàn xã Phú Mỹ, Từ Liêm, Hà Nội.
Kiểm tra sổ sách ghi chép của cửa hàng này thì phát hiện chiếc Jupiter mang tên ông Mai Hồng Quảng quê Ninh Bình, trùng với tên nạn nhân.
Có cả chứng minh nhân dân mang tên ông Quảng và giấy tờ xe.
Cũng theo mô tả của chủ hiệu cầm đồ thì đối tượng đặt xe có nhiều đặc điểm giống với đặc điểm của đối tượng ngồi sau xe ôm của ông Quảng tại bến xe Giáp Bát.
Trong sổ ghi chép của hiệu này vẫn còn lưu bản chứng minh nhân dân photo của người đến cầm xe.
Người đó tên là Nguyễn Văn Đạt, quê tại Yên Thịnh, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Thông tin này là một trong những manh mối quan trọng để.
Tìm ra thủ phạm. Ngay lập tức, các điều tra viên báo về trung tâm chỉ huy, đồng thời.

Quảng mang xe máy đến và cầm cố cho chỗ cửa hàng của anh Tuấn này.
Và khi phát hiện được chiếc xe máy thì tổ công tác chúng tôi là rất vui mừng.
Và thông tin ngay lập tức đã được báo cáo về ban chỉ huy.
Xác định là đối tượng Nguyễn Văn Đạt, sinh năm 1993 ở Yên Định, Thanh Hóa.
Sau khi chúng tôi xác định về đối tượng Đạt thì chúng tôi đã dựng lại tất cả những mối quan hệ là người thân của Đạt.
Nhưng bước đầu thì những người thân của Đạt thì không xác định được Đạt cư trú ở đâu.
Nhưng về quê quán, địa chỉ của Đạt thì chúng tôi đã xác minh làm rõ.
Chúng tôi tổ chức lực lượng để đi truy tìm Đạt.
Một mũi trinh sát được cử đi Thanh Hóa để xác minh nhân thân đối tượng Nguyễn Văn Đạt.
Tại đây, lực lượng công an địa phương cho biết Nguyễn Văn Đạt có hộ khẩu thường trú tại xã Yên Thịnh, huyện Yên Định.
Nhưng đối tượng này đã đi làm ăn ở Hà Nội gần 2 năm nay.
Tuy nhiên, thông qua số nguồn tin nhân dân cung cấp, Nguyễn Văn Đạt đã về quê từ trưa 29 tháng 11 năm 2013 và đang có mặt tại nhà.
Qua trao đổi những thông tin về đối tượng, ban chuyên án quyết định bắt Nguyễn Văn Đạt trước lúc bình minh.

Chúng tôi đi được về đến ủy ban xã thì chúng tôi đã liên lạc với công an huyện, công an xã họ phối hợp.
Chúng tôi.
Không đi ô tô vào nhà đối tượng Đạt mà chúng tôi tất cả tổ công tác đều phải đi bộ, thì đi hơn 2 cây số thì mới đến nhà Đạt.
Khi đến nhà Đạt thì chúng tôi cũng đã lập kế hoạch chu đáo để bao vây nhà Đạt.
Một tổ thì chỉ có hai đồng chí thôi là gọi cửa cổng chính để bố Đạt ra mở cổng hoặc người thân của Đạt ra mở cổng.
Còn tất cả những lực lượng chúng tôi thì đã bao vây xung quanh nhà Đạt. Các đường.
Có rất nhiều đường có thể đối tượng có thể nhảy tường hoặc nhảy đường qua hàng rào để ra phía sau hoặc bỏ trốn.
Chúng tôi đã lập kế hoạch chu đáo và bao vây nhà Đạt.
Vào lúc 4 giờ sáng ngày 30 tháng 11 năm 2013, trong khi người dân thôn 4 xã Yên Thịnh vẫn còn chìm giấc ngủ.
Thì bất ngờ các điều tra viên đã ập vào nhà Đạt, bắt gọn khi hắn vẫn còn đang mơ màng trước sự chứng kiến của chính quyền địa phương.

Và với cái thương tích, ngay sau khi chúng tôi kiểm tra thân thể Đạt thì cũng đã thấy thương tích trên tay Đạt.
Vết thương sắc gọn. Cái việc nghi vấn đó thì chúng tôi lại càng xác định hơn là đối tượng Đạt là đối tượng gây án.
Ngay trong sáng ngày 30 tháng 11, Nguyễn Văn Đạt đã được đưa về số 7 Thiền Quang.
Trụ sở của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an thành phố Hà Nội để phục vụ công tác đấu tranh khai thác.
Sau nhiều cuộc xét hỏi,
Vẫn không khai nhận hành vi sát hại ông Quảng để cướp xe.
Tuy nhiên, các điều tra viên đã thay đổi chiến thuật hỏi cung kết hợp với việc đưa ra những chứng cứ xác đáng.
Cuối cùng Nguyễn Văn Đạt đã phải cúi đầu khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Vậy vì sao Nguyễn Văn Đạt lại giết người cướp tài sản?
Đạt khai chỉ vì cần tiền để bao.

Cách đây vài tháng, Đạt tình cờ làm quen với một cô gái khá xinh là ca sĩ chuyên hát ở các tụ điểm quán bar.
Không hiểu sao cô ca sĩ này cũng thích hắn.
Trong khi một kẻ làm nghề hàn xì cửa sắt như hắn, một tháng giỏi lắm cũng chỉ kiếm được vài triệu tiền lương, không đủ để mua son phấn cho cô.
Vay tiền bạn bè nhiều cũng ngại, Đạt đã liều lĩnh nghĩ đến việc thuê xe ôm rồi giết, cướp lấy tiền.
trong khi một kẻ làm nghề hàn xì cờ làm quen với một cô gái khá xinh là ca sĩ chuyên hát ở các tụ điểm quán bà
trong khi một kẻ làm nghề hàn xì cờ làm quen với một cô gái khá xinh là ca sĩ chuyên hát rồi giết cướp lấy tiền
Đồng thời, hắn nghĩ ông Quảng già rồi, nếu có chống cự thì cũng khó mà chống lại được một thanh niên như hắn.
Ông Quảng có chiếc xe máy Yamaha Jupiter còn khá mới.
Theo định giá của Đạt thì chiếc xe này thuộc loại đắt tiền nhất trong số xe dùng để chở khách ở bến xe Giáp Bát.
Đạt thuê ông Quảng trở về nhà bạn ở Thường Tín, Hà Nội với giá 150.000 đồng.
Vì đã một vài lần trở Đạt nên ông Quảng không mảy may nghi ngờ.
Đi qua khu vực Thường Tín, Đạt bảo ông Quảng rẽ qua khu vực chùa Đậu.
Đường đến chùa Đậu phải rẽ theo một triền đê dưới dòng sông Nhuệ.
Đến đúng đoạn vắng vẻ nhất, Đạt bảo ông Quảng dừng xe và cho hắn mượn chiếc điện thoại để hắn liên lạc với người quen.
Xe dừng lại, Đạt giả vờ đi xuống một đoạn để gọi điện thoại.
Khi quay lại, hắn bất ngờ rút con dao nhọn thủ sẵn trong người, đâm từ phía sau liên tiếp vào vai, vào lưng, khiến người xe ôm tử vong ngay lập tức.
Sau đó, hắn tàn nhẫn rút vòi xăng từ xe đổ vào vỏ chai la vi.
Đã chuẩn bị sẵn rồi tưới lên người của nạn nhân, châm lửa đốt.
Chưa hết, hắn đạp xác của người xe ôm xấu số xuống triển đê vì sợ nếu để xác ở trên đường, sáng ngày hôm sau người dân đi qua sẽ nhanh chóng phát hiện.
Sau khi gây án, Đạt đã mang xe của ông Quảng đi đặt ở hiệu cầm đồ trên địa bàn huyện Từ Liêm lấy 4,5 triệu đồng, rồi đón xe khách về quê lẩn trốn.
Hắn không ngờ lực lượng công an lại tìm ra hắn nhanh đến thế.
Tượng Đạt là đối tượng trực tiếp gây án ấy, là đối tượng là còn rất trẻ.
Cái thứ hai là bản thân gia đình ở quê là một gia đình rất cơ bản.
Mẹ làm nông nghiệp nhưng bố làm ở ủy ban xã.
Thế rồi có rất nhiều các anh chị em, các cô chú trong gia đình làm ở công an xã, ủy ban nhân xã.
Và bản thân Đạt cũng được nuôi ăn học rất cơ bản.
Sau đó lớn lên thì đi lên Hà Nội và đã làm thuê qua nhiều địa điểm rồi.
Và phải nói rằng quá trình làm thì cũng rất tốt, không vấn đề gì.
Nhưng ở đây chúng ta thấy rằng này, trong quá trình đi làm, các cháu nó phát sinh ra những vấn đề.
Ví dụ như là quan hệ nam nữ, vấn đề ăn chơi đua đòi, vấn đề sử dụng tiền vào những việc.
Ví dụ như là cờ bạc, rồi chơi điện tử thâu đêm suốt sáng, hoặc là mua quà tặng sinh nhật.
Thì từ những việc đấy nó xuất phát những việc là cần tiền.
Mà những việc từ cần điệt không chính đáng, không do cái sức lao động mình làm ra.
Thế cho nên là các cháu nó dễ dẫn đến một cái việc là gì, là phạm tội.
Mà trong một phút rất là suy nghĩ rất là đơn giản thôi.
Các cháu có thể tước đoạt đi tính mạng, sự sống của người khác.
Để cưỡng đoạt một cái xe máy hoặc là những cái tài sản có giá trị khác.
Mà trong vụ cháu Đạt là một điển hình.
Thì thông qua vụ án này chúng tôi cũng cảnh báo là gì?
Đối với các cháu thanh thiếu niên hiện nay ở các miền quê lên các tỉnh, đặc biệt như Hà Nội.
Để làm ăn sinh sống là một nhu cầu hết sức cấp thiết đối với cả mọi người thôi.
Nhưng mà trong quá trình sinh sống làm việc thì làm sao đấy chúng ta một là giữ được cái chất của người lao động.
Cái thứ hai là chúng ta sinh hoạt, ăn ở.
Thế rồi là tiêu pha và các quan hệ khác nó đúng mực.
Nó đúng với cả cái việc mà mình có thể đồng tiền mình kiếm ra được.
Và không để các đối tượng khác lợi dụng hoặc là các cái phim ảnh độc hại.
Những là các cái việc tiêu cực ngoài xã hội nó ảnh hưởng đến tác động đến đời sống của mình.
Và từ những việc đấy là các cháu rất dễ hư, dẫn đến cái việc là gì?
Là sử dụng đồng tiền nó không có mục đích chính đáng.
Và kiếm tiền không có mục đích chính đáng.
Và từ đó nó sẽ phát sinh ra các loại tội phạm.
Với những nỗ lực và quyết tâm cao.
Chỉ trong một thời gian.
Ngắn, lực lượng công an Hà Nội đã phá nhanh vụ án.
Bắt thủ phạm phải đền tội trước pháp luật.
Nhưng điều mà dư luận đặt câu hỏi ở đây là vì sao một thanh niên nông thôn.
Với một nhân thân tốt mới ra Hà Nội hơn 2 năm mà bỗng chốc lại trở thành kẻ tội đồ.
Vì sự tha hóa của con người hay vì những tác động xấu của môi trường xã hội.
Thưa quý vị, khi Đạt bị bắt giữ.
Cả khu xóm nhỏ ở xã Yên Thịnh trở nên náo loạn.
Bởi tiếng gào khóc của những người thân trong gia đình Đạt.
Vốn là một người lao động thuần phác, không tiền án tiền sự.
Kiếm sống ở Hà Nội từ năm 17 tuổi.
Chỉ vì cố kiếm tiền để phục vụ các thú vui thành thị.
Đạt đã phạm tội ác dã man.
Thực trạng này lâu nay đang diễn ra.
Và gây đau đớn cho không ít gia đình.
Trở thành nỗi nhức nhối của toàn xã hội.
Trong mỗi vụ án, dù kẻ thù ác có tinh vi đến đâu.
Cũng không tránh khỏi lưới trời.
Vậy mà sao những kẻ như Nguyễn Văn Đạt?
Vẫn không ngộ ra được điều đơn giản ấy.
Để giờ đây trước mắt hắn sẽ là bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Chương trình Hành trình phá án của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.